Theo báo cáo Ban Chỉ huy Tiền phương ứng phó với bão số 9, tính đến 17 giờ ngày hôm nay.
Tại các địa phương đã có 34 nhà bị sập, 56.163 nhà bị tốc mái, 31 trụ sở cơ quan.
Và 35 điểm trường bị hư hỏng và tốc mái.
Bão số 9 cũng đã gây ngập lụt, chia cắt hai thôn với hơn 1.225 người tại xã Ngọc Réo.
huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum, một người chết và hai người mất tích.
Hiện 360 xã đã chủ động cắt điện chống bão, trong đó tại Đà Nẵng có 11 xã.
Quảng Nam có 56 xã, Quảng Ngãi 145 xã, Bình Định có 97 xã, Phú Yên có 51 xã.
Lũ trên các sông Duyên Hải Nam Trung Bộ, đặc biệt là sông Vệ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã trên mức báo động 3 và vẫn tiếp tục lên cao.
Vì vậy cần tập trung công tác ứng phó di rời người dân tại các vùng hạ du, vùng trũng để đảm bảo an toàn.